Tin tức về an ninh trật tự, tại Nghệ An, lực lượng công an và Cục Hải quan tỉnh vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 11 tháng 9 tại bản Kim Khê, xã Châu Kim, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ đối tượng Hà Văn Đoán, chú huyện Quế Phong về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp. Được biết đối tượng này từng có 3 tiền án về tội ma túy, trộm cắp tài sản, hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên án các bị cáo Lê Thái Thiện, còn gọi là Thiện Soi, và con trai là Lê Thái Phong trong vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và rửa tiền.
hội đồng xét xử toán nhân dân thị xã phú mỹ tỉnh bà rịa vũng tàu đã tuyên án các bị cáo lê thái thiện còn gọi là thiện soi và con trai là lê thái phong trong vụ án cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự và rửa tiền
Từ tháng 1 năm 2018 đến năm 2020, hai bị cáo đã có hành vi cho vay tổng số tiền hơn 320 tỷ đồng với mức lãi suất cho vay từ 109% một năm đến 146% một năm. Tổng số tiền cha con bị cáo Thiện Soi thu lợi bất chính lên tới hơn 492 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Phong còn cho 23 người khác vay số tiền hơn 1,1 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 480 triệu đồng.
Hội đồng xét xử cũng xác định bị cáo Lê Thái Thiện đã dùng các khoản tiền có được từ hành vi cho vay lãi nặng.
Để nhận chuyển nhượng các bất động sản, mua bán hàng hóa của người vay tiền.
Cụ thể, từ đầu năm 2018 đến cuối năm 2020, bị cáo Lê Thái Thiện và Lê Thái Phong đã thực hiện hành vi rửa tiền bằng hình thức như trên với số tiền hơn 193 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua đã có không ít người dân trở thành nạn nhân của các cuộc gọi lừa đảo mạo danh các cơ quan công quyền hay là mạo danh các doanh nghiệp.
Mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết chuẩn bị áp dụng thêm.
Một công nghệ mới giúp người dân nhận diện cuộc gọi tới, từ đó người nhận cuộc gọi có thể chủ động ngăn chặn.
Giải pháp được đưa ra đó là ứng dụng công nghệ Voice Brand Name.
Đây là công nghệ cho phép hiển thị tên tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp trên thiết bị điện thoại khi có cuộc gọi đến mà người dân không cần phải lưu danh bạ trước đó.
Với công nghệ này, các cuộc gọi sẽ được định danh để người dùng lựa chọn và hạn chế tình trạng giả mạo qua mạng viễn thông.
Ngoài ra thì những cái cuộc gọi rác mà với các số.
Tổng đài ảo hoặc là những cái số mà không được nhận diện thì nó cũng sẽ được hạn chế bớt.
Và khi mà có những cái lừa đảo xảy ra thì cũng có thể từ đó có thể truy vết được.
Ví dụ như những cái đơn vị mà họ sử dụng voice brand name nhưng mà với mục đích marketing hoặc là lừa đảo thì cũng có thể là từ đó thì có thể nhận diện và truy vết được.
Đối với các doanh nghiệp, theo Nghị định 91/2020 về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Các doanh nghiệp gửi tin nhắn hay thực hiện cuộc gọi quảng cáo đều phải có brand name.
Theo đó, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tăng cường thanh tra, nếu cuộc gọi quảng cáo không đăng ký brand name sẽ bị xử phạt hành chính.
Bên cạnh đó, đơn vị này cũng sẽ làm việc với các ngân hàng để tiến tới việc sử dụng Voice Brand Name khi liên hệ với khách hàng.
Các doanh nghiệp lớn hiện nay là đã thử nghiệm thành công trong cái việc là đảm bảo kỹ thuật là có thể liên mạng.
Tức là một thuê bao mà gọi điện từ một cái voice brand name của mình thì có thể hiện tên trên một cái ở cái thuê bao ở mạng khác.
Để đảm bảo rằng là các cái doanh nghiệp mà thực hiện cái dịch vụ quảng cáo sẽ hiển thị được, đảm bảo đấy là doanh nghiệp của mình.
Tránh cái việc là giảm thiểu cái nguy cơ bị lừa đảo hay là giảm thiểu cái nguy cơ mà người nghe không muốn nghe các cái cuộc gọi mà không mong muốn.
Đối với các cơ quan nhà nước, hiện nay Bộ Thông tin và Truyền thông đang thực hiện việc phối hợp với Bộ Công an, Viện Kiểm sát, Tòa án.
Để thí điểm việc sử dụng Voice Brand Name với các cuộc gọi liên hệ với công dân.
Sau đó, tiến tới triển khai định danh cuộc gọi với toàn bộ các cơ quan nhà nước, các chính quyền địa phương. Khi như thế thì tất cả những cái cơ quan quản lý nhà nước, cơ quan nhà nước mà có cái liên hệ với người.
giải pháp kỹ thuật và việc triển khai thì tôi nghĩ là trong vòng tháng chín tháng chín tháng mười cũng đang cố gắng chúng tôi sẽ triển khai
Khi nghe những thông tin về giải pháp mới này, ông Nguyễn Hữu Bằng ở quận Ba Đình, thành phố Hà Nội hết sức phấn khởi.
Vì trước đây, không ít người thân, bạn bè xung quanh ông đã từng là nạn nhân của các đối tượng lừa đảo trực tuyến.
Theo ông, khi các đối tượng ngày càng tinh vi hơn thì cần phải có những giải pháp công nghệ hữu hiệu hơn.
Bản thân tôi cũng như người dân đây rất mong muốn là có các biện pháp.
Để mà làm sao mà hạn chế và xử lý được toàn bộ những cái người mạo danh lừa đảo qua điện thoại.
Vừa rồi thì có thông tin là tháng 9 tháng 10 này, chính phủ sẽ có đưa vào cái công nghệ mới.
Tôi thấy đấy là một cái biện pháp rất hay để mà người dân khi mà có cuộc điện thoại lạ gọi đến.
Mà có thông tin hiện lên đấy thì người ta cần có nhu cầu nghe thì người ta nghe.
Cùng với những giải pháp về công nghệ.
chính phủ nguyễn hữu bằng đã đưa vào công nghệ một số thông tin

ngoài ra các cơ quan chức năng các tổ chức đơn vị cũng cần thông tin rộng rãi về số điện thoại
và các kênh liên lạc chính thức của mình để công dân khách hàng có thể nắm được tránh bị mạo danh để lừa đảo